Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát hành bộ tem kỷ niệm 150 năm ngày sinh Vladimir Ilyich Lenin.
Bộ tem gồm một mẫu được thiết kế theo phương pháp đồ họa.
Nội dung hình ảnh thể hiện chính là chân dung Lenin trên nền lá cờ đỏ.
Có hình búa liềm và ngôi sao của Đảng Cộng sản Nga.
Cùng thông tin về tên đầy đủ, năm sinh, năm mất của Lenin.
Tem được thiết kế nhằm tôn vinh vị lãnh tụ của phong trào cách mạng vô sản Nga.
Người đã phát triển học thuyết của các Marx và Engels.
và là người sáng lập ra Quốc tế Cộng sản.
Bộ tem có khuôn khổ 37 x 37 mm do họa sĩ Phạm Trung Hà.
Tổng công ty Bưu điện Việt Nam thiết kế có giá 4.000 đồng.
Vừa qua, thực hiện chỉ thị số 16 ban hành ngày 31 tháng 3 của Thủ tướng.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Cách ly xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Cục Xuất bản, In và Phát hành.
Phối hợp cùng các cơ quan đơn vị liên quan.
Tổ chức hội sách trực tuyến chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 7.
Hội sách năm nay thu hút sự tham gia.
Của 24 nhà xuất bản và 25 công ty phát hành lớn trên cả nước.
Với khoảng 10.000 đầu sách in được giới thiệu tới bạn đọc.
Đa dạng hình thức tương tác, thanh toán tiện lợi.
Đơn sách đầu tiên tại hội sách trực tuyến được miễn phí vận chuyển.
Giúp lan tỏa văn hóa đọc đến công chúng một cách dễ dàng và thuận tiện hơn.
Đi cùng đoàn quân giải phóng trong chiến dịch Hồ Chí Minh, giải phóng Sài Gòn.
Có nhiều nhà báo, nhà văn.
Mặc dù là người đến sau.
Nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Đã có nhiều chuyện ký về Sài Gòn và miền Nam.
Mà như ông viết.
Miền đất nay tôi mới tới.
Nhưng lòng thì đã đến từ lâu.
Xin giới thiệu một số tác phẩm.
Và tâm sự của ông qua những sự kiện.
Gắn liền với lịch sử nhân kỷ niệm 45 năm.
ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đó là các tác phẩm Của Caesar trả Caesar.
Masuda bạn tôi.
Hello Việt Nam.
Về lại miền đất hứa.
Người về từ B5 đường 9.
Sống với người đã khuất.
Đáy sông còn đó bạn tôi nằm.
Một thời và mãi mãi.
Vì là truyện ký.
Nên có nhân vật bằng xương bằng thịt.
Có tâm trạng.
Vui có, buồn có, đan xen.
Tác phẩm gây xúc cảm nhất.
Là của Caesar trả Caesar.
Ông đã khai thác khía cạnh.
người sài gòn tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Với nhiều tâm trạng.
Tôi đã phải đối thoại với họ.
Về nhiều vấn đề lắm.
Ví dụ như là.
Cuộc sống sẽ ra sao?
Có hận thù.
Có trù dập.
Đây không phải là nội chiến.
Mà là đánh cho Mỹ cút.
Đánh cho ngụy nhào.
Như luật sư Nguyễn Hữu Thọ.
Thưa chuyện với giáo hoàng.
Phaolô 6.
Nhân chuyến viếng thăm của luật sư.
Khi đang có hiệp định Paris.
Và tôi đã nhắc lại.
Câu phúc âm.
Với vợ chồng cô.
Vợ chồng cô Bình và anh Triệu.
Hãy trả lại cho Caesar.
Là của người Việt Nam.
Đó của ta mà.
Tác phẩm Masuda bạn tôi.
Hello Việt Nam.
Lại là một câu chuyện khác.
Được tác giả khai thác.
Khi đi học tập và công tác.
Tại nước ngoài.
Chuyện này thì khá lý thú.
Khi tôi tới phi trường Islamabad.
Để tham dự một khóa tu nghiệp.
Về báo chí.
Thế thì tất cả các lái xe taxi.
Ở phi trường.
Xuống với tôi để đón khách.
Họ hỏi tôi.
Tôi lắc đầu.
Tôi nói tôi là người Việt Nam.
Thì bỗng dưng.
Họ xô lại dàn hàng ra.
Tay cầm như cầm khẩu AK.
Đang xông lên tiền tuyến.
Ô hô Việt Nam.
Và một anh taxi.
Đã nói với các đồng nghiệp.
Ông 30 tháng 4 Việt Nam này.
Và ông đưa tôi lên xe.
Lên xe anh nói là.
Anh sẽ không lấy tiền.
Chỉ xin tôi.
Tặng anh một tờ tiền.
Mệnh giá thấp nhất.
Nhưng có ảnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Trong một thời.
Và mãi mãi.
Với nhiều chuyện ký.
Qua các chuyến xuyên Việt.
Theo các đoàn.
Cựu chiến binh.
Về thăm chiến trường xưa.
Những nơi khởi nguồn.
Cho chiến dịch Hồ Chí Minh.
Giải phóng Sài Gòn.
Đó là B5.
Miền đất lửa Quảng Bình.
Sông Thạch Hãn.
Và thành cổ Quảng Trị.
Lên Tây Nguyên.
Với Buôn Ma Thuột.
Làng vây Khe Sanh.
Và gặp những người anh hùng.
Phạm Ngọc Lan.
Bùi Ngọc Đủ.
Hồ Đức Vai.
Hồ Anun.
Cùng trung đội pháo binh nữ.
Dân quân Quảng Bình.
Những tư liệu.
Mà nhà báo.
Nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Được xem là thông điệp.
Cho thế hệ mai sau.
Về tình yêu đất nước.
Yêu độc lập tự do.
Và sự cống hiến.
Trọn vẹn cho Tổ quốc.
Cũng như các lĩnh vực hoạt động văn hóa.
Giải trí khác.
Giữa sân khấu.
Phải tạm dừng tổ chức biểu diễn.
Phục vụ công chúng.
Nhằm thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 lây lan.
Tuy nhiên, công việc luyện tập.
Và sáng tạo của họ.
Không ngừng lại.
Nhiều nghệ sĩ.
Và đơn vị nghệ thuật.
Lặng lẽ dồn sức.
Cho những tác phẩm mới.
Sẵn sàng ra mắt khán giả.
Khi mùa dịch qua.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Các hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật giải trí.
Trong thời gian gần đây.
Dường như đóng băng hoàn toàn.
Và khi các hoạt động bị chững lại.
Đó cũng là lúc giới nghệ sĩ.
Đối diện với khó khăn.
Ở nhiều phương diện.
Đầu tháng 4 này.
Sẽ có một cái chuyến.
Biểu diễn tại một cái festival.
Thì nhưng mà với cái bệnh dịch như này.
Thì là cũng phải dừng lại.
Rồi những cái chương trình.
Chẳng hạn như là.
Chuẩn bị cho mùng 1 tháng 6.

Chúng tôi đang chuẩn bị triển khai.
Để luyện tập.
Để phục vụ cho các cháu thiếu nhi.
Thì nhưng mà bây giờ tạm thời thôi.
Còn kế hoạch thì sau khi nó êm ái một chút.
Thì diễn viên phải đến đây tập.
Luyện tập rồi là cũng làm mọi thứ.
Những cái công việc cần thiết.
Để chuẩn bị cho.
Phục vụ cho các cháu thiếu nhi thủ đô.
Nếu có thể được.
Chúng tôi cũng họp cán bộ.
Họp với những cái anh em chủ chốt của nhà hát.
Cũng đề ra những phương hướng kế hoạch.
Chẳng hạn như là nó kéo dài một tháng.
Thì sẽ như nào, 2 tháng sẽ nào.
Và chẳng hạn.
Lâu hơn nữa thì chúng ta phải có những cái kế hoạch.
Để làm sao mà.
Để thích ứng, để ứng phó.
Với tất cả những cái gì nó đến với nhà hát.
Có lẽ là vòng quay nó đang quay rất nhanh.
Vào cái thời điểm cuối năm ngoái.
Nhưng bây giờ nó đang chậm dần, chậm dần, chậm dần.
Và nhiều những dự án.
Đã phải lùi dời.
Thời gian về phần sau của năm.
Chúng tôi đang hy vọng rằng là.
Khi mà cái dịch bệnh nó.
Thì các cái hoạt động về sân khấu.
Và các hoạt động biểu diễn nói chung sẽ trở lại.
Nhưng tuy nhiên chúng tôi rất là thận trọng.
Để làm sao để chúng ta cùng có cái thời gian.
Để làm cho cái tiết mục đấy.
Thay vì chúng tôi sẽ.
Tập vào cuối năm thì chúng tôi sẽ tập ngược lên phía đầu năm.
Để khi cuối năm chúng tôi có nhiều sản phẩm tốt hơn.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị nghệ thuật sân khấu.
Và bản thân các nghệ sĩ.
Đều tránh tổ chức làm việc đông người.
Hầu hết đều luyện tập tại nhà.
Tuy nhiên, với mỗi nghệ sĩ.
Đây lại là cơ hội để hoàn thiện những kịch bản dang dở.
Sáng tạo thêm nhiều tác phẩm hay và ý nghĩa.

Xây dựng những cái tác phẩm mới. Và bên cạnh đó thì cũng phải chuẩn bị dần cho các cuộc thi, cũng đã phải lên cái phương án chọn tác phẩm, lựa chọn đội tuyển, rồi là.

có còn nhớ chăng cánh xa trường xương
Công việc có tính chất phù hợp với cái điều kiện hoạt động của đơn vị mình, vấn đề cách ly.
Xã hội, đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch. Các nghệ sĩ của nhà hát hiện tại không tham gia công.